Quý vị thân mến, sớm nay thì Bắc Bộ nhiều nơi xuất hiện mưa phùn, sương mù nhẹ.
Tuy nhiên là ban ngày nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất ngày từ 25 đến 30 độ C.
Vâng ạ, mức nhiệt ở Bắc Bộ thì khá nóng và dự báo đầu tuần tới thì Bắc Bộ và Trung Bộ sẽ đón đợt nắng nóng đầu mùa.
Với mức nhiệt cao nhất ngày lên tới 30 cho tới 33 độ C.
Thời tiết nắng nhiều, khô ráo, thuận lợi cho mọi sinh hoạt di chuyển ngoài trời.
Tuy nhiên với sức khỏe thì quý vị lưu ý là cần phải bổ sung nước, rau xanh.
Và cùng với đó là che chắn kỹ bảo vệ làn da.
Vâng ạ, bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ở phần cuối của chương trình.